Tại phiên thảo luận tổ chiều nay về những nội dung trong dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nhiều đại biểu quan tâm đến các quy định về công cụ hỗ trợ.
Đa số đại biểu tán thành quy định pháp lệnh trước đây về đối tượng được trang bị, sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ, loại vũ khí quân dụng được trang bị.
Bên cạnh đó, bổ sung đối tượng trang bị cho phù hợp với nhu cầu và đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Về quy định nổ súng, dự án luật đã quy định rõ các trường hợp nổ súng khi thực hiện nhiệm vụ có tổ chức.
Thực hiện nhiệm vụ độc lập, các trường hợp nổ súng sau khi đã cảnh báo và các trường hợp nổ súng không cần cảnh báo.
Đối với việc sử dụng, tiếp nhận, thu gom các loại công cụ hỗ trợ, nhiều ý kiến cho rằng cần có quy định khả thi hơn.
Trang bị nhiều công cụ hỗ trợ cho lực lượng kiểm ngư hay chỉ đưa vào quản lý những công cụ hỗ trợ khi nó chỉ sử dụng vào mục đích gây sát thương?

Nổ súng trên tàu bay của nhân viên an ninh trên không để bảo đảm an ninh chuyến bay.